Tâm điểm hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Hoàng Văn Cường, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội để cùng phân tích làm rõ thêm về Hiệp định Thương mại thế hệ mới.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin mời tiến sĩ cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một clip ngắn sau đây.
Sau khi Mỹ tuyên bố chính thức rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nước còn lại đã tiếp tục thúc đẩy và đạt được thỏa thuận về nội dung và tên gọi mới của TPP là CPTPP.
Bên lề hội nghị cấp cao APEC 2017 diễn ra tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam.
Ngày 8 tháng 3 năm 2018, tại Santiago, Chile, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã được ký kết.
Không chỉ tác động đến lĩnh vực kinh tế, các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Cptpp sẽ tác động tích cực đến Việt Nam trên nhiều khía cạnh, khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Sáng ngày 2 tháng 11, tại kỳ họp thứ 6, các đại biểu Quốc hội khóa 14 đã nghe Chủ tịch nước đọc tờ trình về việc đề nghị Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Hiệp định CPTPP gồm 7 điều và một phụ lục.
Vấn đề lao động và những cái tổ chức bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Được các đại biểu hết sức quan tâm.
Vậy thì ông có suy nghĩ gì về vấn đề lao động?
Khi Việt Nam chính thức là thành viên của CPTPP.
Chúng ta biết rằng là trong cái thỏa thuận hợp tác của CPTPP.
Thì không có những quy định riêng về thỏa thuận lao động.
Tuy nhiên thì trong đấy có yêu cầu là phải thực hiện đầy đủ các cam kết.
Của cái tổ chức lao động quốc tế ILO.
Chúng ta cũng đã tham gia vào cái cam kết của ILO.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn còn một vài cái điều khoản của ILO.
Chúng ta vẫn chưa thực hiện điển hình.
Mà có hai cái điều khoản mà chúng ta sẽ phải thực hiện cái lộ trình đó.
Khi tham gia vào cái CPTPP này.
Đó là vấn đề liên quan đến cái quyền thành lập các cái tổ chức đại diện người lao động.
Cũng như là những cái quyền, những cái đòi hỏi.
Mà gọi là đấu tranh của cái tập thể.

Và như vậy thì đây nó là một vấn đề thách thức.
Đối với lại cái tổ chức đại diện của người lao động.
Mà điển hình hiện nay chúng ta đang có.
Đó là cái tổ chức công đoàn.
Nó đòi hỏi rằng là cái tổ chức công đoàn chúng ta phải thay đổi rất nhiều.
Phương thức hoạt động.
Chứ không phải là cái phương thức như là một cái tổ chức hành chính.
Không phải là tổ chức một chính trị đơn thuần.
Mà đây là phải tổ chức thực sự là đại diện cho người lao động.
Và phải gắn cái hoạt động của mình với cái người lao động.
Và đứng hoàn toàn về phía những người lao động.
Để làm sao tạo cho cái người lao động người ta có tiếng nói.
Cũng như là bảo vệ cái quyền lợi của họ.
Bên cạnh đó thì đứng về mặt cá nhân.
Những người lao động.
Thì trong cái thỏa thuận của cái CPTPP này.
Chúng ta cũng thấy rằng là.
Nó không có cái sự phân biệt giữa người lao động.
Của cái nước này với nước khác.
Và như vậy bên cạnh cái việc gọi là.
Di chuyển tự do của lao động.
Nó cũng tạo ra một cái sự cạnh tranh đối với lại những cái lao động.
Mà có cái trình độ cao, chất lượng cao.
Đòi hỏi chúng ta phải vươn lên rất nhiều trong lĩnh vực này.
Nhưng có một cái điều mà chúng ta cũng thấy.
Cái này nó không phải chỉ riêng.
Mà nó trong bối cảnh là chúng ta tham gia vào.
CPTPP lại trong bối cảnh.
Của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thế.
Thì đương nhiên nó sẽ thúc đẩy.
Quá trình là thay thế những cái lao động thủ công.
Bằng những cái lao động mà được sản xuất.
Tự động hóa.
Thế thì cái ngành mà chúng ta đang có cái thế mạnh rất lớn.
Là cái ngành dệt may giày da.
Đang sử dụng rất nhiều cái lao động thủ công.
Và như vậy đây sẽ là một thách thức rất lớn.
Khi mà tham gia vào CPTPP.
Cùng với cách mạng công nghiệp 4.0.
Nó có thể sẽ tạo ra.
Cái tình trạng cạnh tranh việc làm với người lao động.
Khi mà cơ hội lao động nhiều hơn.
Và chất lượng hàng hóa bảo đảm.
Thị trường hàng hóa cũng mở hơn.
Vậy thì liệu có hay không sự lép vế của doanh nghiệp Việt Nam?
Trên chính sân nhà của mình ạ.
Đấy là một điều mà chúng ta cũng nói đến.
Khi chúng ta rút ra cái bài học.
Trong cái việc là tham gia vào.
Cái AFTA của cái ASEAN trước đây.
Cái sân nhà của Việt Nam.
Là một cái thị trường rất lớn.
Vì toàn bộ cái khối của CPTPP này.
Nó có chiếm khoảng chừng độ 500 triệu dân.
Thì Việt Nam mình cũng chiếm.
Gần 100 triệu, tức là 1/5 của thị trường đó.
Do vậy cho nên là.
Nếu chúng ta muốn vươn ra được.
Cái thị trường của trong khối các cái nước.
Đưa hàng hóa vào được thì trước hết là chúng ta.
Phải giữ vững cái thị trường trong nước.
Và cái vấn đề đặt ra hiện nay.
Người ta không phải dừng lại.
Cái việc như là chúng ta kêu gọi trước nay.
Là người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Mà bây giờ phải chuyển sang một cái.
Phương thức mới là hàng Việt Nam.
Phải có khả năng đáp ứng và.
Chinh phục được cái người tiêu dùng Việt Nam.
Và khi chúng ta làm được việc đấy tốt.
Thì chúng ta có cái sân nhà.
Để từ đấy chúng ta nâng cao thêm.
Cái trình độ, nâng cao theo năng lực.
Và chúng ta sẽ đưa được hàng hóa chúng ta ra.
Để chinh phục cái thị trường của các nước trong khối.
Vâng, ông có đánh giá thế nào?
Về sự chuẩn bị của các doanh nghiệp.
Các hiệp hội, các ngành hàng.
Vậy thì liệu chúng ta đã đủ tự tin để tham gia?
Vào sân chơi mới này hay chưa ạ?
Rõ ràng cho đến giờ phút này thì chúng ta.
Cũng không thể nói rằng bây giờ.
Có nên tham gia hay không tham gia.
Bởi vì có một cái điều là.
Nền kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế mở.
Và như vậy thì cái điều bắt buộc là.
Chúng ta phải làm sao để giữ vững được.
Cái sự cam kết của thị trường bên ngoài.
Và tham gia vào CPTPP.
Chính là cái việc mà chúng ta tạo ra.
Được cái sự cam kết của 10 cái nước này.
Đối với cái sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Cho nên là cái điều ấy gần như là hiển nhiên.
Chúng ta phải tham gia.
Vấn đề là chúng ta chuẩn bị thế nào.
Để chúng ta chủ động tham gia vào quá trình đó.
Thế thì ở đây bên cạnh cái việc.
Là chính phủ phải tạo ra được.
Cái môi trường để cải thiện.
Về thể chế hành chính.
Cải thiện về các môi trường kinh doanh.
Để làm sao thu hút được các nhà đầu tư bên ngoài vào.
Nhưng mà đồng thời cũng phải tạo vực được.
Cái năng lực, các cái điều kiện.
Để hỗ trợ doanh nghiệp trong nước nó phát triển lên.
Thì cái điều hết sức quan trọng.
Đó chính là tự thân các doanh nghiệp.
Tự thốt doanh nghiệp có thể.
Bản thân một doanh nghiệp thì không nhận thức được.
Nhưng mà các cái hiệp hội doanh nghiệp.
Các hiệp hội ngành hàng.
Phải nhìn xem cái thế mạnh của mình là gì.
cái chỗ đứng của mình trong nước như thế nào
Và khả năng mình chiếm lĩnh thị trường thế giới ra sao.
Phải tạo ra được một cái chiến lược đó.
Và tôi cho rằng là có lẽ ngay từ bây giờ.
Thì vấn đề đặt ra.
Là các cái doanh nghiệp và các cái đại diện.
Các hiệp hội ngành hàng ấy.
Là đừng chỉ nhìn vào là chúng ta có.
Cái lợi thế gì, cái thuận lợi gì nói chung.
Mà phải nhìn rất rõ.
Xem chúng ta phải hành động như thế nào.
Để chúng ta chuyển từ cái vị thế chúng ta.
Có năng lực cạnh tranh thấp.
Trở thành cái khả năng năng lực cạnh tranh cao hơn.
Và đặc biệt là cái cơ hội.
Như ta nói là chúng ta tạo ra.
Một cái chuỗi giá trị.
Cái chuỗi sản xuất khép kín từ cái khâu cung cấp nguyên liệu.
cho những quá trình sản xuất sản phẩm
Trong quá trình đưa sản phẩm đến thị trường tiêu thụ.
Nếu chúng ta phát triển tốt một cái chuỗi cung ứng này.
Thì chúng ta sẽ thay đổi được cơ bản.
Cái hoạt động sản xuất chúng ta.
Từ chỗ hiện nay đang là sản xuất gia công.
Chuyển sang là sản xuất toàn bộ.
Cái quá trình của chuỗi giá trị.
Thì khi đấy chúng ta mới thực sự thoát ra khỏi được.
Cái gọi là cái bẫy.
Của cái sản xuất.
Ở cái giá trị thấp chuyển thành cái giá trị cao.
Vâng, vậy là trong tương lai thì Việt Nam.
Sẽ phải nỗ lực hết sức để vượt qua.
Những khó khăn cũng như là những thách thức.
Để có thể cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Vâng, xin cảm ơn ông về những chia sẻ của mình.
trong chương trình hôm nay
Trong phần đóng góp ý kiến của mình, một đại biểu Quốc hội đã nói.
Chính phủ phải dự kiến được các phương án cụ thể.
Để Việt Nam không chỉ thực thi hiệp định.
Một cách nghiêm túc mà còn phải biết thực thi.
Một cách khôn ngoan.
Không chỉ cần tuân thủ mà còn phải biết chủ động vận dụng.
Vì lợi ích của đất nước.
Hy vọng với hiệp định này, với sự vào cuộc mạnh mẽ.
Chỉ đạo sát sao của chính phủ.
Việt Nam sẽ có những bước đi mạnh dạn trên sân chơi mới.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm Điểm.
Cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.